Phát huy đạo lý uống nước nhớ nguồn, những ngày tháng 7, Bộ Chỉ huy Quân sự Gia Lai đã thực hiện nhiều hoạt động thiết thực.
Ý nghĩa hướng tới kỷ niệm 73 năm Ngày Thương binh Liệt sĩ 27 tháng 7 năm 1947, 27 tháng 7 năm 2023.
Đồng thời động viên các gia đình thương bệnh binh, thân nhân gia đình liệt sĩ tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng.
Gương mẫu đi đầu trong xây dựng quê hương đất nước ngày càng phát triển.
Bà Bì Thị Hà, huyện Mang Giang là vợ của anh hùng lực lượng vũ trang Bùi Ngọc Đủ.
Sau khi chồng mất, bà cáng đáng mọi công việc trong nhà, nuôi 6 người con ăn học thành tài.
Nhờ sự giúp đỡ của Ban Chỉ huy quân sự của huyện đội Mang Giang.
Cũng là những ngày Tết lễ, ngày thương binh liệt sĩ cũng đến thăm động viên chúc sức khỏe gia đình.
Thì từ đó thì tôi cũng có cái động lực mà tinh thần nó thoải mái hơn.
Trên địa bàn huyện miền núi Mang Giang có gần 1.370 đối tượng chính sách là gia đình có công với cách mạng.
Gia đình liệt sĩ, thương binh.
Nhân dịp kỷ niệm Ngày Thương binh Liệt sĩ.
Bộ Chỉ huy quân sự tỉnh, Ban Chỉ huy quân sự huyện đã tới thăm, tặng quà.
Và bày tỏ lòng biết ơn sâu sắc đến các gia đình có công với cách mạng, các thương binh liệt sĩ.
Để thực hiện cái chính sách đền ơn đáp nghĩa, uống nước nhớ nguồn.
Thì hàng năm cứ vào dịp 27 tháng 7.
Đảng ủy Ban Chỉ huy Quân sự huyện là tổ chức đi thăm hỏi các gia đình liệt sĩ.
Gia đình thương binh, gia đình có công với cách mạng.
Tiếp tục là làm tốt cái công tác động viên các gia đình chính sách.
Gia đình có công với cách mạng.
Rồi trích một phần kinh phí để hỗ trợ cho gia đình về phát triển kinh tế.
Rồi xóa đói giảm nghèo.
Với những việc làm thiết thực của lực lượng vũ trang Gia Lai.
trong thực hiện công tác đền ủy quân sự huyện
Đáp nghĩa đã thể hiện tình cảm, trách nhiệm và sự tri ân sâu sắc.
Với công lao to lớn của các thương binh, bệnh binh, gia đình chính sách.
Tiếp thêm sức mạnh, động viên các gia đình chính sách.
Tiếp tục phát huy truyền thống cách mạng, phấn đấu vươn lên trong cuộc sống.